Chiều nay 9 tháng 1, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã lần lượt có buổi tiếp Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia Samdech Sakheng.
Nhân dịp sang tham dự hội nghị đánh giá kết quả hợp tác năm 2016, ký kế hoạch hợp tác năm 2017 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã bày tỏ nhất trí với các nội dung hội đàm giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia.
Cũng như kế hoạch hợp tác năm 2017 vừa được ký kết.
Chủ tịch nước cũng đánh giá cao lập trường của chính phủ Campuchia không để lực lượng thù địch nước thứ ba lợi dụng chống phá lại nước kia.
Cảm ơn chính phủ Campuchia, Bộ Nội vụ và cá nhân đồng chí Samdech Sakeng đã hỗ trợ giúp giải quyết giấy tờ cho người Việt ở Campuchia.
Cũng như trong công tác phân giới cắm mốc, xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị giữa hai nước Việt Nam và Campuchia.
Về phần mình, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Nội vụ Sadek Sakheng cảm ơn những đánh giá của Chủ tịch nước Trần Đại Quang về quan hệ hai nước.
Cho thấy lập trường của Việt Nam trước sau như một, ủng hộ nhân dân Campuchia.
Để triển khai có hiệu quả hơn nữa sự hợp tác giữa hai nước.
Phía Campuchia đã có ý tưởng tổ chức hội nghị phát triển các tỉnh biên giới giữa hai nước và hiện đang chờ phía Việt Nam cho ý kiến.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Nội vụ Campuchia Samdech Sakheng.
Đang thăm làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, thay mặt Chính phủ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chào mừng Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Campuchia sang Việt Nam tham dự hội nghị đánh giá kết quả hợp tác năm 2015.
Và ký kế hoạch hợp tác năm 2017 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia.
Thủ tướng chúc mừng những thành tựu to lớn mà Campuchia đạt được thời gian qua.
Khẳng định quan điểm của Đảng, Chính phủ Việt Nam luôn mong muốn Campuchia ổn định, hòa bình, phát triển thịnh vượng.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng nêu rõ Việt Nam chân thành chúc Campuchia tổ chức thành công cuộc bầu cử hội đồng xã phường.
Vào tháng 6 năm 2017 và bầu cử quốc hội vào tháng 7 năm 2018.
Thủ tướng cũng khẳng định chính sách trước sau như một của Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn mong muốn củng cố mối quan hệ.
Láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài với Campuchia.
Kiên trì thực hiện nguyên tắc không cho phép bất cứ lực lượng thù địch nào sử dụng lãnh thổ của nước này.
Để phá hoại hòa bình, an ninh và ổn định của nước kia.
Về phần mình, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Samdech Sakheng bày tỏ cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp đoàn.
Điều đó càng chứng minh tình đoàn kết hợp tác lâu đời giữa hai nước ngày càng bền chặt hơn.
Bộ Nội vụ Campuchia và Bộ Công an Việt Nam có truyền thống hợp tác tốt đẹp hàng năm, nhất là 10 năm qua.
Thường xuyên ký kết hợp tác, hai nước đã phối hợp bảo đảm giữ gìn tuyến biên giới hòa bình, an ninh, hữu nghị và hợp tác.
Trong vấn đề này, Bộ Nội vụ Campuchia đã luôn nhận được sự giúp đỡ phía Việt Nam về vật chất, đào tạo cán bộ, trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm.
Phó Thủ tướng cũng bày tỏ cảm ơn sự giúp đỡ quý giá của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đối với sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước Campuchia.